Ủy ban nhân dân huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng vừa cho biết, các lực lượng chức năng của huyện phối hợp với lực lượng vũ trang và lực lượng phòng chống thiên tai đã hoàn tất việc di rời người và tài sản của 7 hộ dân trong vùng sạt lở núi Ba Phủ thuộc địa bàn xã Lại Xuân đến nơi an toàn.
Huyện Thủy Nguyên cùng các ngành chức năng của thành phố Hải Phòng khẩn trương triển khai biện pháp tạo đường thoát nước khác, tránh cho nước từ núi đổ thẳng xuống khu vực đang sạt trượt sẽ tiếp tục gây nguy hiểm, nhất là trong thời gian tới có khả năng mưa lớn khi bão số 11 đang tiến vào đất liền.
Trước đó, do mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày qua, đêm ngày 13 tháng 10, tại núi Bà Phủ đã xuất hiện những vết nứt kéo dài khoảng 100 mét, bề rộng từ 30 đến 50 cm.
Đất đang trong tình trạng sụt lún, gây nguy hiểm cho các hộ dân ở phía dưới và phần của trụ sở Ủy ban nhân dân xã Lại Xuân.
Lập tức, lực lượng chức năng của xã huyện đã sơ tán người và phương tiện trong vùng nguy hiểm ngay trong đêm.